Hiện nay đang bước vào mùa mưa lũ, công tác bảo đảm trật tự an toàn đường thủy nội địa được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái quan tâm.
Ngay từ đầu năm, lực lượng cảnh sát đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến luật cho người tham gia giao thông, đồng thời tăng cường công tác tuần tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, góp phần bảo đảm an toàn đường thủy nội địa.
Đây là một buổi tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa cho các chủ phương tiện vận tải, người lái thuyền và người dân ở các xã vùng Hồ Thác Bà nhằm phổ biến những nội dung cơ bản về luật an toàn giao thông đường thủy.
Trong mùa mưa lũ sắp tới thì ngoài cái việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật và ký cam kết với các cái chủ phương tiện và người lái phương tiện, nhất là các phương tiện chở khách ngang sông.
Sẽ tập trung tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các cái trường hợp vi phạm, nhất là các phương tiện không trang bị đủ dụng cụ cứu sinh, người điều khiển phương tiện rồi là hành khách đi trên phương tiện là không mặc áo phao, rồi là không có các cái trang bị về dụng cụ nổi theo quy định.
Tỉnh Yên Bái hiện có hơn 200 km đường thủy với gần 1.000 tàu thuyền xà lan hoạt động thường xuyên.
Nhiều người vẫn thường xuyên lựa chọn các phương tiện vận tải đường thủy để di chuyển.
Các hành vi vi phạm luật giao thông đường thủy vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Yên Bái sẽ triển khai đồng bộ những biện pháp cấp bách nhằm bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa khi mùa mưa lũ đang đến. Phòng cảnh sát giao thông đã có cái kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các cái vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường thủy, mà tập trung vào các hành vi vi phạm như là xe phương tiện thủy không đăng ký đăng kiểm, rồi người điều khiển.
tỉnh yên bái hiện có hơn hai trăm linh km đường thủy với gần một tàu thủy để di chuyển
Đi đôi với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát giao thông còn chủ động tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh, chính quyền địa phương xây dựng kế hoạch bảo đảm lực lượng, phương tiện, công cụ, À đây có. Giấy tờ phương tiện. Đây là bao áo. vật tư sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.